Trong 10 ngày làm việc, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã diễn ra hết sức sôi nổi với nhiều vấn đề nóng của xã hội, nhiều dự án luật đã được đưa ra để thảo luận.
Bên cạnh những ý kiến đóng góp tích cực của các đại biểu Quốc hội, 2 tuần đầu kỳ họp Quốc hội cũng đã nhận được sự quan tâm của cử tri trên cả nước.
Sau đây là một số ý kiến của cử tri mà chúng tôi ghi nhận được.
Bên cạnh những ý kiến đồng tình, ủng hộ quá trình xây dựng, hoàn chỉnh chính sách pháp luật nhà nước.
Cử tri cả nước cũng hết sức quan tâm tới nhiều vấn đề nóng của xã hội đang được Quốc hội đưa ra xem xét, thảo luận.
Trong cái cuộc họp vừa rồi thì tôi thấy có hai vấn đề.
Một là vấn đề giáo dục, hai về vấn đề là tăng giá điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Làm sao coi như là làm rõ và minh bạch cái vấn đề thi cử của học sinh.
Còn vấn đề thứ hai là tôi thấy bức xúc nhất là về vấn đề điện năng.
Chả hiểu lúc nào năm nào cũng kêu lỗ rồi là tăng giá.
Theo tôi nghĩ thì cái này đề nghị thanh tra chính phủ với kiểm toán nhà nước phải nhảy vào cuộc để kiểm tra xem như thế nào.
Bên cạnh những vấn đề nóng, cử tri cũng cho rằng công tác thảo luận, xây dựng luật của các đại biểu Quốc hội.
Cần tập trung đi sâu vào trọng tâm của vấn đề cũng như cần đưa ra được những phương án xử lý cụ thể hơn.
Trong công tác xây dựng luật thì có cái nhiều luật mà đại biểu Quốc hội cũng trả lời nó phát biểu nó cũng hơi vòng vo và nó không đi vào thực chất.
Thành ra cũng tạo ra điều kiện cho người dân là thực hiện pháp luật là hơi khó.
Và tôi thấy rằng là cũng các cái, đặc biệt là giám sát những các cái tư lệnh ngành và phát biểu ý kiến này khác thì tôi thấy là cái việc giám sát nó hơi yếu.
Nhưng đến khi thực hiện thì nó không được đầy đủ như lời hứa.
Nói chung mà cái hoạt động của Quốc hội ấy thì so với trước là cũng có nhiều cái mà thay đổi tốt.
Thế nhưng mà cứ được cái việc này thì lại việc khác thì nó lại nảy sinh cái mới.
Thế thì chúng tôi cũng hy vọng là tất cả các cái ngành, các cái tư lệnh, các cái người đứng đầu đều phải có những cái suy đoán, phán đoán làm sao được trước những vấn đề mà mình.
Phòng là hơn để cho nó có kết quả tốt hơn.
Nhìn chung, 2 tuần đầu kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã diễn ra sôi nổi.
Nhiều vấn đề nóng nổi cộm đang nhận được sự quan tâm của đông đảo nhân dân đã được đưa ra thảo luận.
Phần nào đáp ứng được những kỳ vọng của cử tri cả nước.